Trước việc một số cơ quan báo chí thông tin lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện 91 công nhân tự khai báo là F1.
Làm việc tại các khu công nghiệp ở Bắc Giang và Bắc Ninh trở về tỉnh Lào Cai bất chấp việc cách ly y tế.
Chiều qua, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bắc Ninh cho biết, ngay từ khi ghi nhận ca mắc COVID-19 đầu tiên vào ngày 5 tháng 5.
Tỉnh Bắc Ninh đã tập trung chỉ đạo quyết liệt, đề ra các biện pháp mạnh, kịp thời áp dụng biện pháp cách ly xã hội.
Theo chỉ thị 15, chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Toàn bộ các trường hợp F1 đã được đưa đi cách ly y tế tập trung.
Tại các cơ sở cách ly tập trung đều được bố trí lực lượng y tế, công an, quân sự trực 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào khu cách ly theo quy định.
Đặc biệt, tỉnh triển khai lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh tại tất cả các điểm cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh.
Qua xác minh tại các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh thì không có trường hợp F1 nào trốn cách ly.
Như vậy là thông tin về 91 công nhân là F1 làm việc tại các khu công.
Nghiệp Bắc Ninh và Bắc Giang tự ý trốn về quê là không chính xác.